Hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức công bố dự thảo kết luận thanh tra toàn diện về việc quản lý, sử dụng và quá trình xử lý từ trước đến nay.
Đối với diện tích đất khu sân bay Miếu Môn thuộc địa giới hành chính xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Thủ tục hành chính vẫn còn làm khó, đôi khi gây phiền hà, mất thời gian cho doanh nghiệp.
Vậy làm thế nào để mang lại môi trường kinh doanh lành mạnh cho cộng đồng doanh nghiệp là nội dung của tiêu điểm thời sự hôm nay.
Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức hội nghị trực tuyến tại 10 điểm cầu, sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2000.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Trung tướng Phạm Quốc Cương, Tư lệnh Cảnh sát cơ động chủ trì hội nghị.
6 tháng đầu năm 2017, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức tốt lực lượng ứng trực.
Tham gia bảo vệ an toàn các sự kiện văn hóa chính trị xã hội, bảo vệ an toàn các mục tiêu, các chuyến hàng đặc biệt.
Tăng cường lực lượng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của bộ và công an các địa phương.
Tham gia đấu tranh các chuyên án lớn và nhanh chóng ổn định tình hình phức tạp về an ninh trật tự tại các khu vực địa bàn trọng điểm.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tăng cường công tác nắm tình hình, phân tích, dự báo tình hình.
Tham mưu cho Bộ chỉ đạo lực lượng cảnh sát cơ động trên toàn quốc triển khai đồng bộ các biện pháp tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự. Tổ chức lực lượng ứng trực và vũ trang canh gác, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu quan trọng.
Các chuyến hàng đặc biệt, các sự kiện chính trị, xã hội trong nước, quốc tế tổ chức tại Việt Nam và hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trọng tâm là bảo vệ tuyệt đối an toàn hội nghị cấp cao APEC.
Về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Quan tâm công tác giáo dục chính trị tư tưởng, làm tốt công tác quản lý cán bộ, tiếp tục nghiêm túc đi đầu trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao bằng danh hiệu Chiến sĩ thi đua toàn lực lượng cho 7 cán bộ chiến sĩ.
Chính ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Đỗ Đức Kính đã trao bằng khen của Bộ Tư lệnh cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2000.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, lực lượng công an các cấp đã tăng cường công tác phối hợp, tham mưu cấp ủy, chính quyền.
Chỉ đạo và tổ chức thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc gắn với các phong trào thi đua yêu nước.
Công tác vận động nhân dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự được tập trung ở các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Công tác xây dựng lực lượng nòng cốt đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở được cấp ủy chính quyền các cấp quan tâm.
Nhiệm vụ giữ vững an ninh trật tự xã hội trong chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới được tích cực chỉ đạo, thực hiện có hiệu quả.
Công tác dân vận của lực lượng công an được duy trì, công tác tuyên truyền, thi đua khen thưởng được thực hiện thường xuyên.
Đã kịp thời động viên, khích lệ phong trào và toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những kết quả mà Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Thứ trưởng yêu cầu cán bộ chiến sĩ cục cần bám sát những nhiệm vụ trọng tâm mà Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đã đề ra trong 6 tháng cuối năm.
Đồng thời, cán bộ chiến sĩ cần nâng cao tính tự giác, nhiệt huyết với công việc, triển khai tổ chức bộ máy của cục theo hướng tinh gọn, hiệu quả.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng trao quyết định nâng lương, thăng cấp bậc hàm của Bộ Công an cho 6 cán bộ chiến sĩ của Cục.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, sáng nay tại Hà Nội.
Tại buổi làm việc, Thiếu tướng Trần Văn Tất, Cục trưởng Cục Đối ngoại, Chánh Văn phòng Interpol Việt Nam nêu rõ.
Hàng năm, qua kênh hợp tác Interpol, lực lượng công an Việt Nam đã xử lý hàng nghìn lượt thông tin tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Tội phạm xuyên quốc gia, chủ động tích cực phối hợp điều tra xử lý các vụ án có tổ chức xuyên quốc gia.
Truy bắt hàng trăm đối tượng bị truy nã quốc tế.
Văn phòng Interpol Việt Nam mong muốn Ban Tổng thư ký Interpol tiếp tục chia sẻ thông tin về các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Để lực lượng công an Việt Nam kịp thời có phương án phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn.
Tại hội nghị thượng đỉnh APEC sẽ diễn ra tại Việt Nam vào cuối năm 2020.
Hiện nay phẩm chất của một bộ phận đội ngũ cán bộ đang bị tha hóa, đã có những hậu quả để lại.
Những khuyết điểm này, khuyết điểm kia gây bức xúc trong xã hội và sâu xa hơn là làm suy giảm niềm tin.
các đơn vị liên quan đến quá trình thanh tra đã nhất trí cao với bản dự thảo

từ bản đồ vẽ tay cho đến các ý kiến của người dân thì đã đều được thành đoàn thanh tra
chúng tôi thu thẳng các nhiệm vụ sau này nếu như nhân dân còn khúc mắt đoàn thanh tra sẽ mời lên sẵn sàng lấy đoàn
Thắn. Cá nhân tôi với trách nhiệm là chủ tịch cũng thường xuyên đôn đốc cán bộ thanh tra, một là xuống làm một cách tận tâm nhiệt tình, hai là chăm chú lắng nghe ý kiến phản ảnh của nhân dân, tiếp thu toàn bộ cái việc cung cấp các tài liệu từ bản đồ, vẽ tay cho đến các ý kiến của người dân thì đã đều được thành đoàn thanh tra chúng tôi thu thập một cách nghiêm túc. Sau này nếu như nhân dân còn khúc mắc, đoàn thanh tra sẽ mời lên sẵn sàng đối thoại. Tại buổi công bố dự thảo, đoàn thanh tra cũng kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản đề nghị Bộ Quốc phòng nghiêm túc kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm đối với đơn vị, cá nhân trực tiếp quản lý sân bay Miếu Môn đã để xảy ra những sai sót nêu tại kết luận.
Chỉ đạo các sở ban ngành có liên quan.
Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức và Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm kiểm điểm, rút kinh nghiệm về những thiếu sót nêu tại kết luận.
Rà soát kỹ để xây dựng lại phương án bồi thường, hỗ trợ cho các hộ dân.
Trường hợp phát hiện có vi phạm về đất đai thì xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Sau một năm thực hiện nghị quyết số 3 năm của Chính phủ.
Theo khảo sát của VCCI thì có đến hơn 70% doanh nghiệp đánh giá là có hiệu quả, còn lại là hạn chế.
Kiến nghị tập trung chủ yếu vào việc thủ tục hành chính vẫn còn làm khó, đôi khi gây phiền hà, mất thời gian cho doanh nghiệp.
Vậy làm thế nào để mang lại môi trường kinh doanh lành mạnh cho cộng đồng doanh nghiệp?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tiêu điểm thời sự của chúng tôi ngày hôm nay.
Là một doanh nghiệp sản xuất, chế tác các mặt hàng từ đá quý đã lâu năm trên địa bàn thủ đô.
Thế nhưng gần 5 năm qua, đơn vị này vẫn gặp khó vì các thủ tục hành chính trong việc xin cấp mặt bằng để mở rộng nhà máy. Khoáng sản đá quý ấy, là chúng ta hiện nay gần như không có một công ty nào khai thác cả. Nhà nước thì bị giải thể lâu rồi bởi vì thua lỗ quá lớn. Còn tư nhân ý, thì đi xin thì gặp quá nhiều những cái cản trở, trở ngại trong cái vấn đề mà quy định.
Về cơ chế để phát triển nó, về kinh tế thì ba cái vấn đề này đó đang là ba cái vấn đề rất là lớn. Như Thần Châu của chúng tôi mà còn tồn tại được như này, đây là một sự nỗ lực hết sức là nỗ lực. Và đây, một doanh nghiệp khác trong lĩnh vực mua bán nhập khẩu ô tô cũng đã than thở tương tự như doanh nghiệp của ông Cường. Cái vấn đề thủ
Nó hơi nhiều các khâu làm cho cái xe nó về chậm hơn hoặc là vấn đề về thủ tục nó.
Thì rất mong trong thời gian tới thì khi mà khách hàng có nhu cầu sử dụng xe nhập khẩu nguyên chiếc và xe sang.
Có được những cái thủ tục nó đơn giản, gọn nhẹ để khách hàng cũng như người tiêu dùng được hưởng lợi nhiều nhất.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều doanh nghiệp trên cả nước đang bị các thủ tục hành chính đè nặng, làm giảm đi hiệu quả sản xuất kinh doanh của mình.
Thủ tục hải quan có thể là đáp ứng được hơn nữa để đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng có thể là nhanh nhanh chóng.
Và cái thủ tục nó nhanh gọn hơn để đáp ứng được cái nhu cầu của các hãng xe cũng như là nhu cầu của người tiêu dùng.
Năm 2016, có tới 41% doanh nghiệp gặp phiền hà trong thực hiện thủ tục hành chính.
Như việc cấp giấy phép thành lập doanh nghiệp, bổ sung, sửa đổi ngành nghề kinh doanh, thủ tục hành chính thuế hay hải quan.
Hiện doanh nghiệp thấy khó khăn khi các loại biểu mẫu hay thay đổi.
Thời gian giải quyết thủ tục quá dài.

Và doanh nghiệp thường bị yêu cầu cung cấp thêm giấy tờ.
Ngoài ra, việc cán bộ không hướng dẫn đầy đủ, tận tình cũng là một trong những yếu tố tăng thêm phiền hà cho doanh nghiệp.
Sự chậm trễ giải quyết thủ tục hành chính có thể đẩy doanh nghiệp đến sự mệt mỏi, chán chường, thậm chí dẫn tới thua lỗ, phá sản.
Chính ở Việt Nam thì khi mà mình hội nhập với thế giới thì những cái thủ tục của mình nó còn hơi rườm rà.
Chúng tôi là những người doanh nhân thì chúng tôi mong muốn là những cái thủ tục nó sẽ được nhanh gọn hơn để làm sao nó hỗ trợ cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa như chúng tôi là những doanh nghiệp mới thành lập, nó không gặp phải những cái khó khăn bước đầu.
Riêng việc thanh kiểm tra cũng bị doanh nghiệp than phiền là chồng chéo, vì ngoài cơ quan thuế, hải quan còn là kiểm toán, quản lý thị trường.
Trong khi đó, tình trạng nhũng nhiễu khi giải quyết thủ tục hành chính vẫn còn dẫn đến tốn kém chi phí không chính thức cho doanh nghiệp.
Có tới 66% số doanh nghiệp tham gia điều tra cho biết thường xuyên phải chi trả các khoản không chính thức, cao hơn 15% so với giai đoạn 2000.
Đây là điều làm cản trở sức vươn của doanh nghiệp trong nền kinh tế thị trường.
Năm 2017, VCCI đã nhận được 200 kiến nghị mới và đã chuyển cho các bộ ngành địa phương xem xét giải quyết, trong đó vẫn chủ yếu liên quan đến thủ tục hành chính với các doanh nghiệp.
Với mong muốn chia sẻ những vướng mắc, hỗ trợ doanh nghiệp trong giải quyết các thủ tục hành chính, tạo thuận lợi trong quá trình vận hành và phát triển các doanh nghiệp, mở ra môi trường kinh doanh thuận lợi, thông thoáng, minh bạch, nâng cao năng lực cạnh tranh, chính phủ cũng như các cơ quan quản lý đã và đang có những giải pháp để tháo gỡ cho doanh nghiệp về vấn đề này.
Những năm gần đây, môi trường kinh doanh của Việt Nam đã có những chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, khi đến giao dịch tại các cơ quan quản lý nhà nước, nhiều doanh nghiệp vẫn gặp phải những khó khăn, vướng mắc liên quan đến thủ tục hành chính.
Chia sẻ về khó khăn này, người đứng đầu các cơ quan quản lý cũng đã từng bước đưa ra những tháo gỡ.
Quan chúng tôi triển khai cái kế hoạch rất cụ thể, chi tiết từng thời gian.
chính phủ sẽ tập trung kiến thảo môi trường kinh doanh minh bạch thực thi công vụ nghiêm túc không gây khó khăn phiền hà cho doanh nghiệp và nhấn mạnh trách nhiệm của bộ ngành địa phương phải thực hiện những nhiệm vụ này để xây dựng bảo đảm môi trường kinh doanh tốt cho doanh nghiệp có điều kiện phát triển và vươn lên hội nhập kinh tế quốc tế
Nghiệp. Trong thời gian tới, Chính phủ sẽ tập trung kiến tạo môi trường kinh doanh minh bạch, thực thi công vụ nghiêm túc, không gây khó khăn, phiền hà cho doanh nghiệp và nhấn mạnh trách nhiệm của bộ ngành địa phương. Một là tiếp tục kiến tạo môi trường kinh doanh công bằng, thân thiện, khuyến khích đầu tư, bảo đảm thực thi pháp luật.
Thực hiện những nhiệm vụ này để xây dựng, bảo đảm môi trường kinh doanh tốt cho doanh nghiệp có điều kiện phát triển và vươn lên hội nhập kinh tế quốc tế.